Và tình đoàn kết và sự ủng hộ của các tầng lớp tiến bộ trong xã hội Mỹ và nhân dân thế giới đối với Việt Nam là nhân tố góp phần quan trọng đưa đến chiến thắng hiển hách của Việt Nam.
Lễ kỷ niệm cũng góp phần tăng cường tình hữu nghị và sự hợp tác bền lâu giữa nhân dân hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Đồng thời tri ân những người bạn Hoa Kỳ hiện vẫn đang nỗ lực đóng góp vào tiến trình phát triển quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Mười bốn nhà bị sập, khoảng 50 nhà bị tốc mái và gần 1.500 ngôi nhà bị ngập.
Mặc dù công tác giúp đỡ đồng bào sau bão đang được thực hiện rất tích cực, nhưng cuộc sống của người dân vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Đoàn công tác đã chia sẻ với những mất mát của người dân và chỉ đạo các cấp, các ngành của địa phương tích cực hơn nữa trong công tác giúp nhân dân khắc phục hậu quả, nhanh chóng ổn định sản xuất và đời sống.
Tỉnh Quảng Bình về công tác thực hiện chính sách lao động, người có công và hoạt động an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác chia sẻ những thiệt hại, khó khăn của Quảng Bình sau bão số 10, đồng thời ghi nhận sự nỗ lực cố gắng của tỉnh Quảng Bình.
Trong công tác quan tâm, chăm lo đối tượng người có công, đào tạo nghề và công tác giảm nghèo.
Thời gian tới, tỉnh Quảng Bình cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả hai chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo bền vững.
Đặc biệt quan tâm công tác an sinh xã hội, tạo sinh kế công ăn việc làm ổn định cho nhân dân.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ phối hợp với địa phương rà soát tháo gỡ những vướng mắc về các hồ sơ liên quan đến các đối tượng chính sách.
Người có công, thương bệnh binh liệt sĩ.
Dịp này, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã hỗ trợ tỉnh Quảng Bình 500 triệu đồng khắc phục thiệt hại do bão số 10 gây ra.
Trích 200 triệu đồng từ nguồn quỹ bảo trợ trẻ em Việt Nam tặng trẻ em Quảng Bình bị ảnh hưởng thiên tai.
Huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang là huyện có đông đồng bào dân tộc Khmer sinh sống.
Thời gian qua thực hiện chính sách hỗ trợ cho người dân tộc Khmer thuộc hộ nghèo ở vùng kinh tế còn khó khăn.
Được các địa phương luôn quan tâm, hỗ trợ vốn vay, tạo điều kiện phát triển kinh tế.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả thiết thực, góp phần cải thiện thu nhập cho người dân, tạo sự chuyển biến tích cực trong công cuộc xóa đói giảm nghèo.
Trước đây, hoàn cảnh kinh tế gia đình chị The, ấp 12 xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ rất khó khăn, thuộc diện hộ nghèo có sổ.
Tuy nhiên, từ khi được Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện Long Mỹ cho vay số tiền hơn 50 triệu đồng.
Chị The đã đầu tư vào việc chăn nuôi heo rồi chuyển sang cơ sở cưa cây và buôn bán nhỏ.
Đến nay, cuộc sống kinh tế gia đình đã ổn định nên chị đã trả lại sổ hộ nghèo cho nhà nước.
Vay vượt nghèo thì 50 triệu, vay nguồn nước sạch thì 12 triệu.
Thì tôi lấy cái đồng vốn đó.
Đó tôi làm cái giàn cưa.
Rồi dư chút đỉnh thì tôi mua cây tôi để đó đóng đồ bán.
Chăn nuôi heo cái đó mình phụ thêm.
Với cha bán buôn thì cho hai nhỏ đi học.
Bây giờ là nhờ vay vốn ngân hàng chính sách là tôi như cuộc sống tôi đỡ hơn rồi đó.
Có đồng ra đồng vô.
Đây là mô hình nuôi cá thác lác cườm và cá chê lai của anh Danh Bình, xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Sau thời gian thả nuôi, cá thác lác cườm đã giúp cho gia đình anh không chỉ thoát nghèo mà còn vươn lên khá giả.
Trước đây thì được vay ngân hàng Chính sách được 15 triệu.
Rồi mình về mình chăn nuôi cá, nuôi heo bằng hàng ngày vậy đó.
Cũng đỡ, cũng nhờ còn vốn nhà nước cho vay vậy đó rồi mình ăn cũng đỡ.
Ngoài ra, lãnh đạo huyện Long Mỹ phối hợp với Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh huyện Long Mỹ.
Còn thực hiện hàng loạt các chương trình cho vay đối với người dân tộc Khmer.
Với số tiền gần 30 tỷ đồng.
Cho hơn 2.500 hộ.
Như vậy đã góp phần xoa đói giảm nghèo cho các hộ gia đình nơi đây.
Dư nợ tới thời điểm này là trên 250 tỷ đồng với 273 tổ tiết kiệm vay vốn.
Chảy khắp 50 trên 50 ấp trên 8 xã của địa bàn huyện Long Mỹ.
Mỗi xã thì phòng dịch cũng đặt một điểm giao dịch.
Xã cố định là để giao dịch ít nhất một tháng một lần.
Phục vụ cho đối tượng chính sách trên địa bàn.
Thì với phương châm là vì hạnh phúc của người nghèo, vì an sinh xã hội.
Thì những chương trình tín dụng của phòng dịch huyện Long Mỹ.
Đã triển khai đến đúng đối tượng chính sách và phát huy được hiệu quả của nguồn vốn.
Có thể nói, đồng vốn tín dụng ưu đãi đã thực sự đến với người dân tộc Khmer.
Có phần đẩy mạnh phát triển sản xuất, tạo công an việc làm.
Tăng thu nhập, cải thiện đời sống cho bà con.
Những ngày cuối tháng 9 này, bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Ede ở xã Ea Lâm, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên vui mừng hơn bao giờ hết.
Đây là vụ mùa đầu tiên người dân được tự tay gặt lúa nước chín vàng óng.
Đây là thành quả và niềm vui chưa từng có của người dân vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vốn còn nhiều khó khăn của bà con nơi đây.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Gia đình Ma Kiêu ở Buôn Gao, xã Ea Lâm phấn khởi đốt hẳn một con heo sữa.
Cất vài ché rượu để cúng mời anh em họ hàng ăn mừng cánh đồng lúa mới bội thu.
Với Ma Kiêu, đây là niềm vui không thể ngờ tới.
Bởi chỉ cách đây vài tháng, tại cánh đồng lúa vàng này vẫn còn là đất đồi khô cằn sỏi đá.
Quanh năm chỉ trồng cây sắn, cây bắp, năng suất bấp bênh, nằm được, nằm mất.
Hôm nay tôi phấn khởi, cúng một con heo, một ché rượu, mừng lúa mới.
Đảng, nhà nước giúp tôi đủ cả, không còn gì hơn, cảm ơn nhiều lắm.
Kêu hai vợ chồng làm ăn cũng không được. Tại điều kiện là bây giờ nhà nước hỗ trợ thế này là quá ngon rồi.
Để là sau này là cố gắng làm hơn tốt nữa.
Trong gia đình mà kêu mấy kêu vậy là phấn khởi rồi, cho nên là hiện giờ là mừng quá.
Cùng chung niềm vui này, gia đình Nay Yisun ở buôn Bưng A, xã Ea Lâm.
Cũng vừa thu hoạch xong hai xào lúa được 28 bao, tổng trọng lượng hơn 1,3 tấn lúa sạch.
Rất là phấn khởi.
Ruộng quá tốt thì bà con nói là mình làm sao có đất ở đây thì cũng muốn làm như thế này.
Nên là bà con nói là coi như là sau này thì cũng muốn làm rồi là bớt cái mì rồi là sang làm ruộng.
Niềm vui mừng lúa mới không chỉ đến với gia đình Nay Isun và Makio.
Mà còn của 14 hộ gia đình khác ở các buôn Gao, Bưng A, Bưng B và Buôn Học, xã Ea Lâm.
Với tổng diện tích 3,35 hectare.
Tham gia mô hình trình diễn sản xuất lúa nước trên đất mới khai hoang theo hướng thâm canh.
Các hộ này đã tự thuê máy san ủi đất, đắp bờ cải tạo thành ruộng theo hướng dẫn.
Và được hỗ trợ giống lúa thuần chất lượng cao là AN1, AN2 từ Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Kết quả, lúa cho năng suất cao hơn gấp 2 lần so với sản xuất bình thường tại địa phương.
Hơn thế nữa, mô hình còn giúp xác lập tập quán cho nông dân khi sản xuất lúa theo hướng thâm canh.
Năm nay là cái vụ đầu tiên đó bà con là sản xuất, đưa vào sản xuất thì phải nói rằng bước đầu chúng tôi đánh giá là.
Được cái sự hỗ trợ về mặt kỹ thuật rồi hay là các cái vật tư khác, cho nên là bà con là tập trung vào sản xuất.
Cho nên là mang lại, bước đầu thấy là mang lại cái hiệu quả rất là tốt.
Trên cái đà này thì chúng tôi sẽ tiếp tục nhân rộng để mở rộng cái diện tích.
Để làm sao là tăng cái diện tích lúa nước, đảm bảo ổn định cái lương thực tại chỗ cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
đặc biệt là đồng bào dân tộc thiếu số

Để cải tạo đất đồi thành một xào lúa nước như ở xã Ea Lâm, nông dân mất chi phí từ 3 đến 5 triệu đồng.
Đối với vùng đồng bào dân tộc thiểu số đa phần là hộ nghèo và chỉ quen với làm lúa rẫy.
Số tiền đầu tư trên không hề nhỏ.
Từ thành công bước đầu của mô hình trên sẽ là điều kiện thuận lợi để địa phương tiếp tục tuyên truyền vận động người dân.
Đầu tư mở rộng diện tích lúa nước, góp phần ổn định đời sống, an sinh xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Quy định trình tự, thủ tục điều chuyển công trình điện được đầu tư bằng vốn nhà nước sang Tập đoàn Điện lực Việt Nam quản lý.
Trong đó, tổ chức đơn vị có công trình điện được đầu tư bằng vốn nhà nước lập hồ sơ đề nghị điều chuyển để báo cáo bộ cơ quan trung ương.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày có quyết định điều chuyển của Thủ tướng Chính phủ.
Bên giao chủ trì phối hợp với bên nhận thực hiện tổ chức bàn giao, tiếp nhận công trình điện.
Kèm theo hồ sơ theo quy định.
Việc điều chuyển công trình điện được thực hiện theo phương thức ghi tăng vốn nhà nước.
Đầu tư tại Tập đoàn Điện lực Việt Nam theo giá trị công trình.
Cơ quan đơn vị có công trình điện bàn giao thực hiện ghi giảm tài sản theo quy định của pháp luật.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 108 về quản lý phân bón, thay thế cho Nghị định số 202 năm 2000.
Nghị định số 108 quy định, tổ chức cá nhân sản xuất phân bón phải bảo đảm các điều kiện như.
Có địa điểm sản xuất.
Diện tích nhà xưởng phù hợp.
Các công đoạn hệ thống bắt buộc phải sử dụng máy thiết bị có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn.
Và thiết bị đo lường thử nghiệm phải được kiểm định theo quy định của pháp luật.
Người trực tiếp bán phân bón phải có giấy chứng nhận bồi dưỡng chuyên môn về phân bón.
Trừ trường hợp đã có trình độ trung cấp trở lên một trong các chuyên ngành về lĩnh vực trồng trọt.
Bảo vệ thực vật, nông hóa thổ nhưỡng, nông học, hóa học, sinh học.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum đã ra quyết định xử phạt doanh nghiệp tư nhân sản xuất.
Và Thương mại Lợi Nông Con Tum vì vi phạm hành chính trong sản xuất và kinh doanh phân bón.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã ra quyết định xử phạt 275 triệu đồng.
Đối với doanh nghiệp tư nhân sản xuất và thương mại Lợi Nông Con Tum, số 5 Nguyễn Huệ.
Phường Thống Nhất, thành phố Con Tum, trong đó phạt 75 triệu đồng đối với hành vi vi phạm hành chính.
Về sản xuất, gia công phân bón khi chưa được cơ.
Cơ quan có thẩm quyền cấp giấy phép sản xuất, gia công phân bón.
Phạt 200 triệu đồng đối với hành vi vi phạm hành chính về sản xuất hàng giả không có giá trị sử dụng công dụng.
Ngoài ra, tỉnh Con Tum cũng tịch thu và buộc tiêu hủy tang vật vi phạm hành chính là 28,87 tấn phân hữu cơ.
Tương đương với 576 bao loại 50 kg có tổng trị giá 69,7 triệu đồng.
Và tịch thu phương tiện được sử dụng để sản xuất phân bón giả.
Vừa qua tại thành phố Cần Thơ.
Tổ chức Oxfam tại Việt Nam và đối tác Trung tâm Hợp tác Quốc tế nuôi trồng và khai thác thủy sản bền vững.
Phối hợp cùng Học viện Tài chính, Bộ Tài chính, Hiệp hội Cá tra, Viện Chính sách Chiến lược Ngân sách Nhà nước.
Đã tổ chức hội thảo tham vấn.
Chính sách tài chính khuyến khích phát triển chuỗi liên kết thủy sản.
Trong bối cảnh Việt Nam tham gia các hiệp định thương mại tự do.
Hội thảo là một hoạt động của dự án phát triển chuỗi giá trị sản xuất tôm bền vững và công bằng tại Việt Nam.
Do Liên minh châu Âu tài trợ.
Trong khuôn khổ dự án này, tổ chức Oxfam và Trung tâm Hợp tác Quốc tế nuôi trồng và khai thác thủy sản bền vững.
Phối hợp cùng Viện Nghiên cứu Chính sách Ngân hàng Nhà nước.
Đã thực hiện nghiên cứu về thực trạng và tiềm năng phát triển cho vay.
Theo chuỗi giá trị tôm tại ba tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu và Cà Mau.
Từ đó, nhóm nghiên cứu đề xuất các gói giải pháp về mặt hành lang pháp lý, vai trò và trách nhiệm của doanh nghiệp.
Và các bên liên quan, bao gồm các viện nghiên cứu, đồng thời xây dựng bộ tiêu chí cho vay theo chuỗi giá tôm.
Và tổ chức tham vấn để thống nhất ý kiến nhằm hiện thực hóa việc triển khai.
Ở phần tiếp theo của chương trình, phát triển hợp tác xã nông nghiệp trong tiến trình tái cơ cấu.
Tăng cường ngăn chặn tàu cá khai thác tận diệt thủy hải sản.
Tại Hải Phòng, Trung tâm Khuyến nông Quốc gia đã phối hợp với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Tổ chức diễn đàn khuyến nông nông nghiệp với chủ đề Phát triển hợp tác xã nông nghiệp trong tiến trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Diễn đàn là nơi cập nhật thông tin về hiện trạng, chính sách phát triển hợp tác xã nông nghiệp.
Chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm trong thực tiễn sản xuất.
Diễn đàn còn tạo điều kiện cho bà con nông dân trong khu vực trao đổi, thảo luận cùng các nhà khoa học.
Nhà quản lý và doanh nghiệp để từ đó đưa ra những giải pháp để các mô hình hợp tác xã nông nghiệp.
Ngày càng phát triển bền vững, mang lại hiệu quả cao.
Diễn đàn đã góp phần giải quyết những khó khăn trong việc phát triển hợp tác xã nông nghiệp.
Theo hướng bền vững, tương xứng với tiềm năng lợi thế, thúc đẩy phát triển sản xuất, góp phần thực hiện tái cơ cấu ngành.
Tại Quảng Trị thời gian qua, nhiều tàu cá của ngư dân đã dùng các phương tiện để đánh bắt theo hình thức tận diệt thủy hải sản.
Như là nghề giã cào, sung điện hay là thuốc nổ.
Để ngăn chặn tình trạng trên, các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đã tăng cường nhiều biện pháp.
Nhằm hạn chế thấp nhất các hình thức khai thác trên.
Đây là tàu cá QN 50010 TS do ông Võ Lên ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi làm thuyền trưởng.
Vừa bị đồn biên phòng Cửa Tùng, tỉnh Quảng Trị bắt giữ.
Về hành vi dùng sung điện để đánh bắt thủy hải sản.
Vấn đề đáng nói là khi bị bắt, ông Võ Lên vẫn không biết vì sao mình bị bắt. Đâu giờ mới biết mà. Họ bét vô mới biết chứ biết vi phạm rồi chứ sao. Còn ở quê thì cứ đi làm biết cũng không nghe.
Theo ông Võ Lên cho biết, mình làm nghề đánh bắt bằng sung điện đã 2 năm rồi nhưng vẫn chưa có ai nhắc nhở.
Các loại cá tàu ông lên dùng sung điện để đánh bắt, chủ yếu là cá thuộc tầng đáy và đánh trong phạm vi cách bờ.
Từ 6 đến 7 hải lý trở lại.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng ở Quảng Trị đã tổ chức kiểm tra hơn 600 lượt tàu thuyền ở trên biển.
Bắt giữ 27 trường hợp vi phạm về đánh bắt theo hình thức nghề giả cào, sung điện và thuốc nổ, xử phạt hơn 100 triệu đồng.
Trong thời gian tới, tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thứ hai tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát bờ biển và trên biển.
Chúng tôi đề cao biện pháp phối hợp với chính quyền nhân dân, đặc biệt là để huy động được tàu thuyền dân.
Phục vụ ngăn chặn, bắt giữ và xử lý.
Tình trạng mà sử dụng chất nổ, rồi giã cào, sung điện.
Hiện nay, việc khai thác thủy sản theo hình thức tận diệt như chất nổ, sung điện, nghề giã cào khai thác vùng bờ vẫn lén lút diễn ra.
Điều này rất cần sự phối hợp chặt chẽ giữa các địa phương ven biển.
Nếu không, nguồn lợi thủy sản gần bờ khó mà phát triển, mỗi khi các nghề tận diệt không được giải quyết một cách triệt để.

Cây cầu bản là cây cầu duy nhất nối các thôn Yên Lập 1, Yên Lập 2 và Yên Lập 3, xã Yên Phú, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Do chịu ảnh hưởng của nhiều trận bão và mưa lớn nên cây cầu đã bị gãy, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc đi lại học tập của các em học sinh.
Cũng như là giao thương buôn bán, khám chữa bệnh của người dân trong vùng.
Tuy nhiên đã hơn một năm nay, mặc dù bị hư hỏng hoàn toàn, nhưng cây cầu này vẫn chưa được sửa chữa.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cây cầu bản được xây dựng từ năm 2009 từ nguồn vốn chương trình 135, có chiều dài 20 m, rộng 5 m.
Sau trận lũ quét vào tháng 4 năm 2016, cây cầu đã bị gãy trụ giữa, mặt cầu gãy làm đôi, khiến việc đi lại của người dân nơi đây gặp rất nhiều khó khăn.
Không có cầu, hàng ngày người dân phải đi qua suối, các em học sinh đi học phải trèo qua mặt cầu gãy để đến trường, đang tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn rất cao. Hiện tại bây giờ là không có cái cầu, phải đi qua dối suối rất nguy hiểm. Bây giờ bà con đi lại rất khó khăn, tức là hàng hóa rồi tất cả học sinh đi lại. Mong rằng để chính quyền nhà nước để tạo điều kiện.
Cách lao động. Cảnh sát Anh vừa cho biết đối tượng Ahmed Hassan, 18 tuổi, một trong những nghi can trong vụ đánh bom tàu điện ngầm ở thủ đô London vào hồi tuần trước, đã bị buộc tội là âm mưu giết người.
Theo cảnh sát, nghi can Hassan bị bắt giữ vào sáng hôm 16 tháng 9, cũng bị cáo buộc sử dụng TATP, loại chất nổ các phần tử Hồi giáo cực đoan thường sử dụng trong các vụ tấn công khủng bố.
Hassan được cho là người Iraq, được một cặp vợ chồng người Anh nhận làm con nuôi và cùng sinh sống tại Sunbury, vùng ngoại ô London. Nhà.
Của đối tượng này là một trong số hàng loạt địa điểm mà cảnh sát đã lục soát sau vụ nổ bom hôm 15 tháng 9.
Ngoài ra, ba nghi can khác trong vụ tấn công trên hiện vẫn đang bị giam giữ, trong khi hai đối tượng khác vừa được trả tự do và không bị cáo buộc tội danh nào.
Hiện cảnh sát vẫn đang điều tra vụ việc, đồng thời tiếp tục tiến hành lục soát tại 4 địa điểm khác nhau.
Hôm qua, trưởng đoàn đàm phán Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP của Nhật Bản, ông Kazuyoshi Umemoto thông báo các nước tham gia đàm phán TPP đã có tiến triển.
Hướng tới một thỏa thuận thương mại tự do mới vào tháng 11 tới, sau khi Mỹ quyết định rút khỏi hiệp định này vào đầu năm nay.
Phát biểu với báo giới sau khi kết thúc 2 ngày đàm phán tại Tokyo, ông Umemoto cho biết các nước đạt được bước tiến có ý nghĩa và đang hướng tới mục tiêu thực thi thỏa thuận vào thời điểm sớm nhất có thể.
Các trưởng đoàn đàm phán của 11 nước thành viên TPP đã kết thúc vòng đàm phán kéo dài 2 ngày tại Tokyo và nhất trí sẽ gặp lại nhau tại đây vào tháng tới.
Tại vòng đàm phán lần này, các bên đặt mục tiêu ký kết một thỏa thuận thương mại mới tại hội nghị thượng đỉnh Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC dự kiến diễn ra tại Việt Nam vào tháng 11 tới.
Trong 2 ngày đàm phán, ba nhóm chuyên viên về luật pháp, sở hữu trí tuệ và các vấn đề khác đã thảo luận các yêu cầu do các nước thành viên đặt ra, theo đó muốn đóng băng một số phần của thỏa thuận ban đầu, nhất là các điều khoản do phía Mỹ đề xuất.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã chính thức ký ban hành luật cải cách lao động sau 4 tháng thúc đẩy cũng như là vấp phải sự phản đối của người dân.
Ông Macron đã ký phê chuẩn đạo luật trong một buổi lễ được phát trực tiếp trên truyền hình. Theo đó, những thay đổi trong Bộ luật Lao động sẽ có hiệu lực từ ngày 25 tháng 9 tới.
Luật lao động của Pháp từ giờ sẽ chuyển theo hướng linh hoạt hơn, theo kiểu của Đan Mạch, tức là chấp nhận việc thuê và sa thải nhân viên một cách dễ dàng hơn.
Nhà nước sẽ giúp và tạo điều kiện cho người lao động chuyển sang việc làm mới.
Kế hoạch này được cho là tốt trên nguyên tắc, nhưng những cải cách này được cho là đã không chỉ đụng đến quyền lợi của người lao động mà còn đụng đến niềm tự hào dân tộc của người Pháp.
Ông Chuck Mori, một lái xe tải tham gia vào cuộc biểu tình hôm 21 tháng 9 cho biết điều luật mới sẽ ảnh hưởng tới quyền lợi của những người lao động.
Đối với giới lái xe tải, những cải cách mới trong luật lao động mang lại những gì giới chủ thuê lao động mong mỏi, nhưng quyền lợi của người lao động đã hoàn toàn bị gạt ra ngoài.
Chúng tôi không thấy sự cải tiến.
Những cải cách như vậy sẽ chỉ làm chúng tôi bị gạt ra ngoài, chúng tôi sẽ ngày càng thiếu sự bảo đảm.
Những cuộc biểu tình rầm rộ trên toàn nước Pháp như đổ thêm dầu vào lửa, trong lúc tỷ lệ tín nhiệm của Tổng thống Emmanuel Macron đang ở mức thấp kỷ lục.
Theo kết quả của cuộc thăm dò ý kiến công chúng gần nhất, có tới 56% số người được hỏi đánh giá ông Macron đã không mang lại được thay đổi cho nước Pháp như kỳ vọng.
Về phần mình, vị Tổng thống Pháp tuyên bố những cải cách này là nền tảng cho kế hoạch nhằm tự do hóa nền kinh tế để thúc đẩy tăng trưởng và giảm tỷ lệ thất nghiệp ở mức 9,5%, kêu gọi người Pháp rút kinh nghiệm từ Brexit.
Cơ quan giao thông London của Anh vừa thông báo sẽ rút giấy phép hoạt động của Uber tại thành phố này từ cuối tháng 9.
Quyết định này sẽ ảnh hưởng tới hơn 40.000 lái xe tham gia mạng lưới cung cấp dịch vụ taxi này.
Trong một thông báo, TFL cho biết cách thức và hành vi của Uber.
Thể hiện thiếu trách nhiệm doanh nghiệp liên quan đến một số vấn đề an toàn và an ninh cho cộng đồng.
Cụ thể là cách thức Uber báo cáo các vi phạm hình sự nghiêm trọng và thu thập lý lịch của các tài xế.
Giấy phép của Uber sẽ hết hạn vào ngày 30 tháng 9 tới.
Phản ứng trước thông tin trên, thị trưởng London Sadiq Khan bày tỏ hoàn toàn ủng hộ quyết định rút giấy phép của Uber.
Ông nhấn mạnh tất cả các công ty tại London phải chấp hành đúng quy định.
Cũng như những tiêu chuẩn chính quyền đặt ra, nhất là những vấn đề liên quan đến an toàn khách hàng.
Trong khi đó, Uber tuyên bố sẽ kháng cáo lại quyết định bị rút giấy phép.
Một số công ty thực phẩm hàng đầu thế giới sẽ thay đổi cách thức in hạn sử dụng trên bao bì các sản phẩm.
Để tránh gây nhầm lẫn dẫn đến tình trạng lãng phí thực phẩm.
Đây là cách vừa đơn giản mà lại mang hiệu quả đến không ngờ.
Cụ thể sẽ chỉ có hai loại nhãn mác được sử dụng, bao gồm Best If Used By.
Nghĩa là tốt nhất nên sử dụng trước ngày, dành cho những sản phẩm có hạn dùng dài.
Và use by, sử dụng trước ngày, dành cho những sản phẩm có hạn sử dụng ngắn.
Việc in hạn sử dụng đơn giản và nhất quán được cho là sẽ giúp giảm 50% lượng thực phẩm bị lãng phí cho tới năm 2025.
Lượng thực phẩm sau lưng tôi đây đủ để dùng cho việc nấu khoảng 62.000 bữa ăn cứu đói mỗi ngày.
Nếu các bạn thấy thực phẩm sắp đến hạn không dùng nữa hay bạn không ăn kịp.
Làm như vậy, chúng ta đã chống được lãng phí thực phẩm và có được việc tốt.
Theo kế hoạch, từ nay tới năm hai nghìn.
Tất cả các thành viên của diễn đàn.
Hàng tiêu dùng CGF sẽ áp dụng quy định mới này.
Tôi rất quan tâm đến hạn sử dụng và nhãn mác của thực phẩm.
Vì tôi thường đi gom đồ ăn không sử dụng đến để đi phát cho người vô gia cư.
Nhãn mác giúp tôi phân phối đồ ăn hợp lý hơn.
Các tổ chức môi trường hoan nghênh.
Đây là bước đi đầu tiên mở đường cho cuộc chiến chống lãng phí thực phẩm toàn cầu.
Đồng thời kêu gọi tất cả các nhà bán lẻ tuân thủ nội quy và giảm tình trạng lãng phí thực phẩm.
Theo CGF, từ những năm 1960 có tới 12 đến 15 kiểu nhãn mác khiến cho người sử dụng nhầm lẫn.
Chỉ riêng tại Mỹ, mỗi năm có tới 29 tỷ đô la Mỹ thực phẩm bị bỏ phí.
Chỉ vì những hiểu nhầm về hạn sử dụng in trên bao bì.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.